Tuy nhiên, Sở Y tế và các ngành đã phối hợp nhịp nhàng, các trạm y tế phường dù nhiều cán bộ mắc COVID-19.
Nhưng đã được các lực lượng đoàn thể, mạng lưới bác sĩ đồng hành, chi viện kịp thời.
Chiến dịch tiêm vaccine mùa xuân ở Hà Nội với các tổ lưu động đã đến tận nhà hoàn thành tiêm cho gần 120.000 người có nguy cơ cao chưa được tiêm.
Hà Nội cũng đã tiêm trên 16 triệu mũi vaccine phòng covid mười chín, người từ 12 tuổi trở lên đạt 99,5%, mũi 3 đã tiêm hơn 86%.
Dù số ca mắc của Hà Nội hiện là 1,5 triệu ca, song theo ông Ngọc Anh.
Cả hệ thống đã căng mình nỗ lực cao độ và kiểm soát, hạn chế tỷ lệ chuyển tầng, tỷ lệ tử vong thấp nhất cả nước.
Từ nền tảng kiểm soát tốt dịch bệnh, Thường trực Thành ủy thống nhất sẽ cho mở thêm một số dịch vụ nữa để phục hồi sản xuất kinh doanh.
Ngoài các nhiệm vụ phát triển kinh tế, lãnh đạo Hà Nội yêu cầu các sở ngành quận huyện không quên nhiệm vụ chống dịch khi SARS-CoV-2 đang có biến thể mới.
Cần tiếp tục kiểm soát từ sớm từ xa, chủ động phòng ngừa hiệu quả.
Hiện Hà Nội vẫn chưa cho mở lại các dịch vụ karaoke, bar, spa, massage.
Tuy nhiên thì với những tín hiệu tích cực của diễn biến dịch tại thủ đô, ngày mở cửa trở lại các hoạt động này sẽ không còn xa.
Vậy là cùng với những chuyển biến tích cực của dịch bệnh, các em học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tại Hà Nội đã chính thức đi học trở lại sau một thời gian dài học online.
Ngay trong buổi sáng đầu tiên đi học trở lại, các em học sinh, giao thông Hà Nội ghi nhận tình trạng ùn tắc nghiêm trọng tại nhiều tuyến đường.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội bắt.
Sáng ngày 6 tháng 4, học sinh lớp 1 bắt đầu quay trở lại trường học trực tiếp, có thể học hai buổi trên ngày và ăn bán trú.
Tùy theo kế hoạch của trường và sự đồng thuận của phụ huynh học sinh.
Trước đó, từ ngày 8 tháng 2 có khoảng 660 học sinh lớp 7 đến 12 trở lại trường học trực tiếp.
Trong đó lớp 9 ở 18 huyện thị ngoại thành học trực tiếp từ tháng 11 năm 2021.
Như vậy, tính đến ngày 6 tháng 4, Hà Nội chỉ còn cấp mầm non chưa được đến trường kể từ tháng 4 năm 2021.
Trong sáng ngày 6 tháng 4, gần như hoàn toàn các trường tiểu học.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đã mở cửa đón học sinh đến lớp học trực tiếp.
Lượng người và phương tiện đưa đón đổ ra đường đông đã khiến nhiều tuyến phố, trục đường xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Ngay từ 7 giờ, tại các trục đường lớn như là Trần Duy Hưng, Nguyễn Chí Thanh, cầu Trương Dương, Trần Nhật Duật, Bưởi, Hoàng Hoa Thám.
Xảy ra tình trạng tắc nghẽn giao thông, phần lớn trong số này là phụ huynh, người nhà đưa học sinh đến trường.
Ùn tắc kéo dài khiến cho các em nhỏ di chuyển đến trường gặp rất nhiều khó khăn.
Khoảng 8 giờ, các khu vực nút giao ngã tư Sở, các phương tiện di chuyển từ hướng đường Trường Chinh, tình trạng ùn tắc càng thêm nghiêm trọng.
Theo anh Lê Anh Tuấn, người tham gia giao thông thường xuyên trên trục đường Nguyễn Trãi, ngã tư Sở Tây Sơn.
So với những ngày trước đó, thì trong sáng ngày 6 tháng 4, mật độ giao thông di chuyển qua khu vực này đã tăng cao hơn.
Anh Lê Anh Tuấn chia sẻ, nguyên nhân có một phần bởi là ngày đầu tiên học sinh quay trở lại lớp.
Nên người và phương tiện di chuyển trên đường nhiều hơn đã gây ra ách tắc giao thông.
Tại tuyến đường Nguyễn Trãi đã xảy ra tình trạng quá tải giao thông.
Có đoạn người đi bộ không phân biệt được đâu là vỉa hè, đâu là lòng đường vì biển người đã phủ kín lên cả vỉa hè.
Người đi bộ di chuyển qua khu vực này gặp rất nhiều khó khăn và có cảm giác rất khó chịu.
Học sinh đi học trở lại, lượng người lưu thông trên đường tăng vọt nên ủn tắc là điều không tránh khỏi.
Đối mặt với những cung đường đông đúc, mọi người cần bình tĩnh, không chen lấn.
Tránh cản trở những làn đường khác, khiến tình trạng ùn tắc trở nên trầm trọng hơn.
Không nằm ngoài quy định phòng chống dịch tại nhiều điểm nóng.
Nghệ An đã đóng cửa các quán karaoke, vũ trường trong gần 2 năm.
Sau một thời gian dài đóng cửa vì dịch COVID-19, nhiều quán bar, karaoke, vũ trường ở Nghệ An.
Phải chuyển đổi hình thức hoạt động hoặc bán đi vì nợ nần.
Thực hiện kế hoạch phục hồi phát triển kinh tế xã hội, hiện nay Nghệ An đã mở cửa trở lại hầu hết các hoạt động.
Trừ các loại hình kinh doanh như quán karaoke, bar, vũ trường, massage.
Thời điểm tháng 10 năm 2021, khi dịch COVID-19 tạm thời được kiểm soát.
Nghệ An đã cho mở cửa trở lại quán karaoke, bar, vũ trường, massage.
Tuy nhiên, sau Tết Nguyên đán 2022, do dịch bùng phát trở lại.
Địa phương này lại yêu cầu đóng cửa các hoạt động kinh doanh này.
Sau gần 2 năm đóng cửa và hoạt động gián đoạn để phòng chống dịch COVID-19.
Theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An, các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực karaoke.
Bà Nghệ An đứng trước nguy cơ phá sản.
Ông Nguyễn Mạnh Tuấn, Chủ tịch Hiệp hội Karaoke Ba Nghệ An cho biết.
Do thời gian nghỉ dịch lâu ảnh hưởng rất lớn tình hình kinh tế của doanh nghiệp trong lĩnh vực này.
Hàng nghìn lao động mất việc làm, nếu tiếp tục bị đóng cửa, nguy cơ nhiều doanh nghiệp phá sản.
Theo ông Tuấn, để xây dựng được một phòng karaoke bar, doanh nghiệp phải đầu tư hàng tỷ đồng.
Tạo công ăn việc làm, nộp bảo hiểm cho người lao động, nộp tiền thuê đất, tiền thuế cho nhà nước.
Nhiều cơ sở doanh nghiệp đã vay ngân hàng số tiền rất lớn để đầu tư.
Ông Tuấn nói, hiện tại hầu hết người dân đã được tiêm vaccine.
Nhiều hoạt động kinh doanh tập trung khác cũng đã được hoạt động trở lại.
Vì vậy, trong lĩnh vực kinh doanh này, chúng tôi mong muốn cơ quan chức năng cho phép hoạt động trở lại.
Và chấp hành nghiêm các biện pháp phòng dịch của cơ quan y tế.
Ông Đặng Hữu Thuận, chủ một quán karaoke bar trên đường Nguyễn Sĩ Sách, thành phố Vinh cho hay.
Đặc điểm của ngành nghề kinh doanh karaoke bar là máy móc thiết bị.
Nếu lâu không sử dụng thiết bị sẽ bị hư hỏng, phong ốc ẩm mốc.
Chi phí để bảo dưỡng bảo trì không hoạt động cũng rất lớn.
Ngoài ra, hàng trăm nhân viên mất việc làm do quán không hoạt động.
Theo Văn phòng Ubnd tỉnh Nghệ An, thông báo kết luận chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ tháng 4 năm 2022.
Chủ tịch UBND tỉnh Nghệ An Nguyễn Đức Trung giao Sở Y tế phối hợp Sở Văn hóa và Thể thao.
Xem xét cho phép các địa phương mở lại các hoạt động dịch vụ như karaoke, quán bar, vũ trường, massage.
nếu đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch.
Mặc dù số F ghi nhận thời gian gần đây đa số đều ở thể nhẹ hoặc không triệu chứng.
Tuy nhiên thì vẫn có những trường hợp nguy hiểm.
Mới đây, một F0 nhỏ tuổi tiền sử đái tháo đường đã điều trị ổn định mắc COVID-19.
Thì rơi vào hôn mê phải thở máy.
Bệnh nhi ngụ Tiền Giang mắc bệnh đái tháo đường vào cuối năm 2020, điều trị insulin tiêm dưới da.
Tái khám định kỳ tại bệnh viện địa phương, thời gian qua sức khỏe ổn định.
Mới đây mắc Covid-19, bé sốt cao, nôn ói 2 ngày, đến ngày thứ ba bắt đầu lơ mơ nói sảng.
Bác sĩ chẩn đoán bé hôn mê, nhiễm toan ceton, biến chứng cấp tính nặng của đái tháo đường.
Do đường huyết tăng cao quá mức, sản sinh nhiều acid trong máu, được gọi là ceton.
Nguy cơ tử vong nếu không phát hiện và điều trị kịp thời.
Các bác sĩ đặt nội khí quản giúp thở, truyền chống sốc, thuốc vận mạch kháng sinh.
Nhưng tình trạng bệnh nhi không cải thiện, phải chuyển đến Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp cho biết.
Bệnh nhi vào cấp cứu tuần trước trong tình trạng hôn mê, thở qua nội khí quản máy thở.
Mạch nhanh, huyết áp tụt, môi khô, mắt trũng.
Xét nghiệm ghi nhận đường huyết tăng cao hơn 4 đến 5 lần bình thường, tổn thương thận, nhiễm trùng huyết.
Sau khi được các bác sĩ xử trí bằng nhiều phương pháp.
Hiện sức khỏe của bé đã cải thiện, tỉnh táo, cai được máy thở, hết toan, đường huyết ổn định.
Theo bác sĩ Tiến, một số nghiên cứu trên thế giới ghi nhận.
Từ khi Covid-19 xuất hiện, số trẻ phát hiện bệnh đái tháo đường, bệnh chuyển nặng tăng cao.
Tại Đức, theo một thống kê, từ tháng 3 đến tháng 5 năm ngoái.
532 trẻ được chẩn đoán với đái tháo đường với 45% biểu hiện hôn mê nhiễm toan ceton.
Cao gần gấp đôi so với năm trước.
Tại Anh, các nhà điều tra báo cáo số trường hợp trẻ đái tháo đường năm 2020, 2021 tăng 80% so với những năm trước.
Bác sĩ khuyến cáo phụ huynh khi mà thấy trẻ sốt, ói, ăn nhiều.
Uống nhiều, tiểu nhiều, sụt cân nên đưa đến bệnh viện có chuyên khoa nhi để được thăm khám và định bệnh chính xác.
Từ đó có phương pháp điều trị thích hợp.
Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý về dịch bệnh COVID-19 tại điểm nóng Trung Quốc.
Có vẻ như những nỗ lực duy trì Zero Covid đang ngày càng không theo đúng những gì quốc gia này kỳ vọng khi mới đây.
Trung Quốc thông báo đã ghi nhận 20.472 ca mắc COVID-19 trong vòng 24 giờ trước đó.
Mức cao nhất kể từ khi đại dịch bùng phát tại nước này cách đây hơn 2 năm.
Số ca mắc COVID-19 kỷ lục ở Trung Quốc ngày 5 tháng 4, một phần là do số ca mắc tăng vọt ở thành phố Thượng Hải.
Trong 24 giờ qua, thành phố này ghi nhận 311 ca có triệu chứng, tăng 268 ca một ngày trước đó.
Và 17.766 ca không triệu chứng, tăng từ 13.086 ca một ngày trước đó.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC cho biết các tỉnh Cát Lâm cũng báo cáo nhiều ca mắc, 973 ca có triệu chứng và 1.798 ca không triệu chứng.
Cả Thượng Hải lẫn Cát Lâm đều đang bị phong tỏa nghiêm ngặt.
Cư dân địa phương đối mặt tình trạng thiếu hụt thực phẩm và chăm sóc y tế.
Quan chức cấp cao Thượng Hải ông Gu Honghui nói rằng thành phố 25 triệu dân này sẽ tiến hành một vòng xét nghiệm COVID-19 mới.
Bắt đầu từ ngày 5 tháng 4.
Một quan chức khác thừa nhận họ không chuẩn bị đầy đủ cho đợt bùng phát COVID-19 lần này.
Trung tâm Hội nghị và Triển lãm Quốc gia Thượng Hải rộng 1,2 triệu m2 sẽ được chuyển đổi thành cơ sở cách ly tạm thời.
Có sức chứa hơn 40.000 người.
Trong khi đó, chính quyền thành phố đang tìm cách đảm bảo nguồn cung cấp thực phẩm cho cư dân.
Sau khi các siêu thị đóng cửa và hoạt động giao hàng bị hạn chế.
Quan chức Ủy ban Thương mại Thượng Hải Lưu Min cho biết thực phẩm và nhu yếu phẩm sẽ được chuyển đến từ các tỉnh khác.
Các trạm cung cấp thực phẩm khẩn cấp trong và xung quanh thành phố cũng được xây dựng.
Tuy nhiên, thách thức lớn nhất là giao hàng vì hoạt động này bị đình trệ.
Nhiều người đang thử mọi cách, bao gồm lập nhóm trên ứng dụng WeChat để mua trái cây và rau củ.
Theo bà Lưu, khoảng 11.000 nhân viên giao hàng của các nền tảng thương mại điện tử lớn ở Thượng Hải.
Có thể tiếp tục công việc nếu họ có giấy xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Đợt bùng phát COVID-19 mới nhất cũng gây ảnh hưởng tới du lịch ở Trung Quốc.
Số người tham gia lễ hội tản bộ năm nay giảm gần 2 phần 3 so với năm ngoái.
Những đợt phong tỏa kéo dài tại Trung Quốc đang có những tác động tiêu cực đến sức khỏe tâm lý của người dân.
Số lượng cuộc gọi đến các đường dây nóng về sức khỏe tâm thần của Thượng Hải, Trung Quốc tăng lên đáng kể.
Kể từ khi thành phố này bước vào đợt phong tỏa thứ hai.
Các nhà tư vấn sức khỏe ở khu dân cư Phố Đông cho biết điện thoại của họ đổ chuông suốt cả ngày dài.
Kể từ khi có chỉ đạo phong tỏa Thượng Hải vào ngày 1 tháng 4.
Được biết khu vực này là trung tâm tài chính của thành phố.
Có 5 đường dây nóng với 3 trong số đó hoạt động 24 trên 24.
Cùng hơn 100 tình nguyện viên cung cấp các dịch vụ tư vấn trong bối cảnh dịch bệnh.
Chia sẻ với Sixth Tone, một nhân viên đường dây nóng chia sẻ.
Trong 8 tiếng làm việc từ 8 giờ đến 16 giờ chiều, tôi nhận đến 40 cuộc gọi.
Sixth Tone dẫn lời người phụ trách tư vấn tâm lý ở quận Trường Ninh, Thượng Hải.
Yu Wei cho biết, đường dây nóng chăm sóc sức khỏe tinh thần được chính phủ hậu thuẫn.
Đã nhận được hơn 200 cuộc gọi chỉ trong tháng 3, với thời lượng mỗi cuộc gọi kéo dài trung bình 26 phút.
Số lượng này được cho là tăng khoảng 20% so với các thời điểm khác.
Theo Yuwei, những người cần sự tư vấn của đường dây nóng gặp phải các vấn đề khác nhau.
Trong khi có người lo lắng về tình hình phong tỏa thành phố.
Người dân cần sự giúp đỡ trong việc mua thuốc.
Thì nhiều người gọi đến không đưa ra lý do cụ thể đến từ dịch bệnh.
Tuy nhiên, chúng tôi hiểu rằng những lo lắng của họ đều xoay quanh COVID-19.
Chẳng hạn mới đây, một cặp vợ chồng gọi điện vì tranh cãi về việc học trực tuyến của con.
Nếu 2 năm trước, nỗi lo của người Trung Quốc đến từ việc chưa biết được loại virus gây bệnh mới này là gì.
Thì bây giờ họ bị bủa vây bởi nhiều nỗi lo sợ tưởng chừng đơn giản nhưng có thể ăn mòn tâm hồn họ.
Có người cảm thấy cách họ đối diện với dịch bệnh hoàn toàn chỉ là né tránh.
Họ rời Vũ Hán khi virus bắt đầu xuất hiện ở đây, sau đó chạy trốn khỏi quê hương Hồ Bắc khi nơi này gia tăng ca nhiễm.
Và giờ đây bị nhốt ở Thượng Hải khi thành phố bắt đầu phong tỏa.
Họ cảm thấy lo lắng đến mức đề cập đến chứng rối loạn stress sau sang chấn vì sợ không có đủ thức ăn.
Khi vừa không thể ra ngoài để đi chợ, vừa không thể đặt hàng qua các ứng dụng giao hàng vì quá tải.
Không dừng lại ở đó, nhiều người Trung Quốc đã mua các gói tư vấn theo tuần trong suốt 2 năm dịch bệnh diễn ra.
Trong bối cảnh dịch bệnh phải ở nhà nhiều, họ lo lắng về các mối quan hệ xung quanh.
Họ cảm thấy bất lực trước sức mạnh của virus, thậm chí với những vấn đề không quá mới mẻ.
Nhưng vì sức ép của COVID-19, họ cảm thấy lo sợ hơn bao giờ hết.
Một cô gái sống ở quận Suhui sợ mèo của mình bị tấn công khi đọc những tin tức bi thảm về tình trạng ngược đãi động vật.
Tuy nhiên, trong hoàn cảnh ngặt nghèo này, nhiều người cảm thấy may mắn vì họ có thể tìm đến các nhóm hỗ trợ tự lực.
Trả lời Sixth Tone, một người đàn ông 28 tuổi sử dụng ứng dụng liên lạc để sức khỏe tâm thần và thiền có hướng dẫn cho hay.
Ít nhất thì bây giờ chúng tôi có thể dễ dàng nhận được mọi hỗ trợ về mặt tinh thần.
Nếu dịch bệnh diễn ra vào 10 năm trước, tôi e là nhiều người sẽ không thể vượt qua những vấn đề tâm lý này.
Chuyên gia tư vấn từ Trung tâm Cộng đồng Phi lợi nhuận Thượng Hải Kerry Jones cho rằng.
Tôi thấy đây là sự an ủi lớn cho cộng đồng khi họ biết sự hỗ trợ này là sẵn có và chúng tôi luôn ở đây.
Bất kể họ có sử dụng dịch vụ hay không.
Có thể thấy COVID-19 không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất của hàng trăm triệu người bệnh trên toàn thế giới.
Nó còn gây ra hậu quả vô cùng nặng nề đối với sức khỏe tinh thần của nhiều người.
Những đợt phong tỏa kéo dài đang khiến những biểu hiện rối loạn tâm thần của người dân tại quốc gia này rõ ràng hơn hết.
Và tổng đài tư vấn tâm thần hoạt động đã trở thành cứu cánh của nhiều người.
Bên cạnh những hỗ trợ cho các F0, Trung Quốc đã xây dựng trung tâm chăm sóc vật nuôi đầu tiên tại thành phố Thâm Quyến.
Nhằm hỗ trợ những người phải cách ly tập trung vì COVID-19.
Có diện tích 8.500 m hai, trung tâm chăm sóc thú cưng này đang trong quá trình chạy thử nghiệm.
Nơi đây có thể đón 300 con mèo hoặc chó của người cách ly ngay khi chính thức hoạt động.
Ngoài việc chăm sóc hàng ngày, trung tâm còn giám sát sức khỏe và điều trị y tế cho những con vật.
Toàn bộ dịch vụ đều miễn phí.
Khi một số người phải xa cách vật nuôi của mình để đi cách ly tập trung phòng chống COVID-19 lây lan.
Họ rất lo lắng liệu chúng có được an toàn và khỏe mạnh hay không.
Do vậy, theo cơ quan quản lý thị trường địa phương, trung tâm chăm sóc vật nuôi này được thành lập.
Để xua tan mối lo ngại của chủ sở hữu vật nuôi, đồng thời giúp đảm bảo sự an toàn của chủ sở hữu và sức khỏe vật nuôi.
Hiện chưa có nghiên cứu nào kết luận nguy cơ lây lan COVID-19 từ vật nuôi sang chủ của chúng.
Lời khuyên từ các trung tâm kiểm soát dịch bệnh ở các quốc gia khác nhau là cả người và động vật mắc COVID-19 nên được đi cách ly.
Năm 2021, đài BBC đưa tin một nghiên cứu của các nhà khoa học tại Đại học Utrecht cho thấy tỷ lệ mắc COVID-19.
Ở động vật lên tới 18% nếu chủ mắc bệnh.
Tuy nhiên, con đường lây truyền nhiều khả năng từ người sang động vật.
Chưa có trường hợp vật nuôi nào lây nhiễm virus cho chủ được ghi nhận.
Mặc dù Việt Nam đang dần kiểm soát được tình hình dịch bệnh và đang từng bước hồi phục sau làn sóng COVID-19 vừa đi qua.
Tuy nhiên, nhìn từ bài học tại Trung Quốc thời điểm này, nguy cơ bùng phát dịch vẫn đang hiện hữu và có thể trở lại bất cứ lúc nào.
Do đó, việc duy trì những phương pháp phòng dịch phù hợp tại thời điểm này vẫn vô cùng quan trọng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.